Cục Quản lý Thị trường phối hợp với Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tp Hồ Chí Minh vừa bắt giữ lô hàng lậu.
Gồm sữa, bia nhập ngoại với số lượng rất lớn.
Điều đáng nói, hầu hết số hàng này đều được đưa từ khu vực phía Bắc vào thành phố Hồ Chí Minh.
Sau thời gian theo dõi, chiều ngày 15 tháng 5, lực lượng của Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế.
Tham nhũng và buôn lậu, Công an tp Hcm phối hợp với Cục Quản lý Thị trường thành phố.
Đã ập vào kiểm tra một kho hàng nằm sâu bên trong bãi xe tại địa chỉ 7C quốc lộ 1, quận 12.
Tại đây, cơ quan chức năng phát hiện nhiều hộp bia, sữa nước mang các nhãn hiệu nổi tiếng.
Tất cả đều không có hóa đơn chứng từ mua bán.
Nghi là hàng nhập lậu từ nước ngoài về tiêu thụ tại thị trường nội địa.
Qua kiểm đếm ban đầu, có gần 1.000 hộp bia, sữa các loại được cất giấu trong kho.
Cơ quan chức năng đã lập biên bản, tịch thu tang vật để tiếp tục làm rõ vụ việc.